Cho ý kiến về dự án luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ trong phiên họp thứ 6 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội vào chiều nay mùng 10 tháng 1, quy định nổ súng vẫn khiến nhiều đại biểu băn khoăn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp. Nhiều đại biểu đề nghị dự thảo luật cần định nghĩa về nổ súng bao quát rõ ràng hơn bởi vũ.

Không nổ súng vào đối tượng khi biết rõ người đó là phụ nữ, người khuyết tật, trẻ em, người già cao tuổi, trừ trường hợp những người này đang sử dụng vũ khí, vật liệu nổ tấn công hoặc chống trả, đe dọa trực tiếp tính mạng, sức khỏe của người thi hành công vụ hoặc người khác là chưa rõ vấn đề.
Quy định như vậy có bảo đảm được an ninh trật tự không?
Đồng thời đề nghị quy định nổ súng phải bảo đảm thống nhất với quy định của Bộ luật hình sự về phòng vệ chính đáng, tình thế cấp thiết, tránh trường hợp lạm dụng hoặc nổ súng vượt quá giới hạn.
Các đại biểu đều cho rằng phải rà soát chặt chẽ để khi luật được ban hành phải phục vụ được mục tiêu bảo vệ an ninh quốc gia, an toàn xã hội, phục vụ phát triển kinh tế xã hội.